Thì xin hỏi bác sĩ là đối tượng nào thì có nguy cơ bị đột quỵ?
Vì Hồng Anh thấy rằng là xu hướng mà người bị đột quỵ bây giờ hình như là đang trẻ hóa.
Câu hỏi rất hay.
Những người mà có nguy cơ đột quỵ.
Đấy là chính là những cái nguy cơ mà tim mạch lớn.
Mà chúng ta cũng đã hình dung được qua các phương tiện thông tin đại chúng.
Chúng tôi có thể tóm tắt lại một cách hệ thống như thế này.
Những người dễ bị đột quỵ.
Hoặc là dễ bị tai biến mạch não.
Đó là những người có huyết áp cao.
Có rối loạn mỡ máu.
Gây vữa xơ động mạch.
Hoặc là những người có những các bệnh lý về tim mạch khác.
Ví dụ như là các bệnh van tim.
Bệnh rối loạn nhịp tim.
Thậm chí người ta thấy rằng là ở những người mắc bệnh tiểu đường.
Thì cũng có nguy cơ rất cao.
Dễ bị đột quỵ.
Những người mà mang cho mình những căn bệnh này.
Thì có lẽ là họ cũng sẽ cần phải.
Đề phòng căn bệnh đột quỵ đúng không ạ?
Vâng, chính xác là như vậy.
Và thực tế là chúng ta chữa bệnh tăng huyết áp.
Chúng ta chữa bệnh rối loạn lipid máu.
Chúng ta chữa bệnh tiểu đường.
Và đấy là nhằm cái mục đích.
Là phòng ngừa các biến cố tim mạch.
Trong đó có những cái biến cố là đột quỵ.
Vâng, ở trong phần trả lời đầu tiên của bác sĩ.
thì bác sĩ có đề cập đến việc là cần